Từ năm 2019 đến năm 2022, Âu và Vinh lấy danh nghĩa chủ tịch và phó chủ tịch hội đồng quản trị công ty Lâm Đại Phúc.
Để vẽ ra các dự án không có thật, thu hút được gần 300 tỷ đồng tiền vốn đầu tư của nhiều người.
Chiếm đoạt số tiền trên 155 tỷ đồng rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Cả hai bị bắt giữ tại một khách sạn địa bàn thành phố Hà Nội.
Khám xét nơi ở và nơi làm việc của Âu và Vinh, cơ quan công an đã thu giữ nhiều tài liệu.
Để giải quyết mâu thuẫn, hai học sinh đã mang theo hung khí hẹn đánh nhau.
Hậu quả một em bị chém trọng thương.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã vào cuộc điều tra.
Trương Nhật Huy 16 tuổi và Lê Huy Toại 15 tuổi cùng đồng bọn hẹn nhau tại một cánh đồng.
Tại đây có hai đối tượng đi xe máy cầm theo dao lao vào đánh và chém Huy.
Huy được người dân đưa đi cấp cứu trong tình trạng bị ba nhát chém vào gáy, lưng và cùi trỏ.
Cơ quan công an xác định Bùi Văn Mạnh là đối tượng cầm dao chém nạn nhân.
Vụ việc vẫn đang được điều tra.
Nghi phạm cướp ngân hàng Agribank Cửa Lò đã bị công an Nghệ An bắt giữ khi đang bỏ trốn tại tỉnh Hà Tĩnh.
Đối tượng gây án là Nguyễn Tuấn Anh sinh năm 1995, trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng chức năng đã thu giữ một xe máy, một con dao, một điện thoại di động và một áo khoác.
Tại cơ quan công an, đối tượng thừa nhận vào chiều ngày 14 tháng 11 đã xông vào ngân hàng Agribank thị xã Cửa Lò.
Dùng dao khống chế uy hiếp nhân viên với mục đích cướp tài sản để lấy tiền trả nợ.
Khi bị mọi người phát hiện, đối tượng hoảng sợ bỏ chạy.
Liên quan vụ 4 du khách Hàn Quốc tử vong vào sáng ngày 15 tháng 11, Công an tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố bắt tạm giam Ngô Thanh Nghĩa.
Là phó giám đốc khu du lịch làng Cù Lần, Võ Tân Bình và Võ Lê Thái là nhân viên khu du lịch làng Cù Lần về hành vi vô ý làm chết người.
Chiều ngày 24 tháng 10, Võ Lê Thái sử dụng xe loại UAZ chở theo bốn du khách người Hàn Quốc đi tham quan.
Dọc theo khu vực suối cạn thì bất ngờ.
Gặp mưa lớn và bị lũ đổ về cuốn trôi. Lái xe và một du khách được cứu, ba nạn nhân còn lại mất tích.
Và chiều cùng ngày, lực lượng cứu hộ tìm thấy thi thể ba du khách mất tích. Du khách được đưa đi cấp cứu cũng được xác định là đã tử vong.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 giờ. Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv.